Xã có nhiều trường đạt chuẩn quốc gia, y tế xã đạt chuẩn quốc gia giai đoạn 2011-2020. Trường Châu cũng đã được công nhận là xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Công tác y tế chăm sóc sức khỏe cho người dân trên địa bàn vì thế cũng được cải thiện đáng kể.
trạm y tế xã trường châu

Trung bình mỗi tháng có hàng trăm lượt bệnh nhân tới thăm khám.
Ngoài công tác khám chữa bệnh cho người dân hàng ngày, đội ngũ y bác sĩ của trạm y tế còn thường xuyên thực hiện các chương trình tuyên truyền.
Phòng chống dịch bệnh, hướng dẫn người dân cách bảo đảm vệ sinh, chăm sóc sức khỏe. Hôm nay tôi đến trạm xá để thăm khám, để hôm nay bị ho và cúm, lấy thuốc theo bảo hiểm. Thì đối với trạm y tế xã thì chăm sóc sức khỏe cho nhân dân thì rất là tốt, tận tình đến thăm khi bệnh nhân đến thăm khám, tận tình thăm khám cho bệnh nhân. Con bị ốm, sốt, bị ho ở nhà nhưng mà cho đến đây khám, bác sĩ thì tận tình với cả khám nhanh nữa. Bảo hiểm được phát ạ. Bảo hiểm của trẻ em ấy được cấp. Và mà khám bệnh là y tế bác sĩ ni tận tình giúp đỡ, khám chữa bệnh hộ dân thì có tận tình chả lắm, quan tâm hộ dân mà để chịp sai là mà su siêu thì ní là khám chữa bệnh là vừa hàng máy là vừa khám. Từ thực tế.

trạm y tế xã trường châu
trung bình mỗi tháng có hàng trăm lượt bệnh nhân tới thăm khám
Châu, kinh tế gia đình chỉ trông chờ vào 5 sào ruộng và người.
trung bình mỗi tháng có hàng trăm lượt bệnh nhân tới thăm khám
Của trạm y tế xã Trường Châu có nhiều.
trung bình mỗi tháng có hàng trăm lượt bệnh nhân tới thăm khám
Đến nay, toàn huyện có hơn 50.000 người tham gia bảo hiểm y tế, đạt tỷ lệ bao phủ bảo hiểm y tế toàn dân hơn 92.
Tuy nhiên, bên cạnh đó, công tác mở rộng đối tượng tham gia bảo hiểm trên địa bàn còn gặp không ít khó khăn.
Tỷ lệ lao động qua đào tạo hàng năm từ 50% trở lên, tỷ lệ người dân tham gia bảo hiểm y tế từ 95% trở lên, tỷ lệ dân cư nông thôn được sử dụng nước sinh hoạt hợp vệ sinh từ 98% trở lên.
Trong đó, để đạt được mục tiêu bao phủ bảo hiểm y tế 95%, đòi hỏi sự nỗ lực của tất cả các cấp chính quyền Mai Châu nói riêng và tỉnh Hòa Bình nói chung.